Ngay sau khi có công điện của Thủ tướng Chính phủ và công điện của Bộ Công an về tập trung ứng phó khẩn cấp với bão số 4.
Với tinh thần khẩn trương quyết liệt nhất, lực lượng công an các địa phương tại những vùng có bão dự báo.
Tại những vùng có bão dự báo đi qua đã và đang gấp rút triển khai các phương án phòng chống bão.
Cán bộ chiến sĩ tham gia ứng trực tại đơn vị, sẵn sàng trước các tình huống đột xuất bất ngờ.
Kiên quyết di rời người dân ở khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Đồng thời giúp người dân trồng trắng chống nhà cửa và bảo vệ tài sản trước cơn bão số 4.
Là một trong những xã nằm ở vùng sung yếu, xã Phú Thuận, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có 71 hộ, 322 nhân khẩu, trong đó có 22 hộ thuộc diện cần di rời khẩn cấp đến vùng an toàn.
Trong ngày hôm nay, ngày 26 tháng 9, Công an xã Phú Thuận phối hợp với Bộ đội Biên phòng cùng chính quyền địa phương.
Khảo sát các địa điểm tránh trú bão an toàn, sắp xếp, bố trí lương thực thực phẩm, thuốc men.
Và đến từng hộ tuyên truyền, vận động đưa người dân di rời đến nơi an toàn.
trong ngày hôm nay ngày hai mươi sáu tháng chín công an xã phú thuận phối hợp với bộ đội biên phòng cùng chính quyền địa phương
khảo sát các địa điểm tránh trú bão an toàn sắp xếp bố trí lương thực thực phẩm thuốc men

Xây dựng lịch tuần tra đảm bảo an toàn về phòng chống trộm cắp cho các hộ dân được dự kiến di dời và các tàu thuyền trên âu thuyền.
Tính đến chiều nay, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã sẵn sàng kịch bản, phương án dự kiến sơ tán hơn 107.000 người.
Bắt đầu từ chiều nay, học sinh toàn thành phố được nghỉ học và từ 12 giờ trưa ngày 27 tháng 9, Đà Nẵng sẽ dừng họp chợ.
Cán bộ công chức, viên chức, công nhân, người lao động nghỉ làm việc để phòng chống bão Noru.
Quân số công an các đơn vị địa phương được huy động xuống cơ sở giúp dân phòng chống bão.
Rút kinh nghiệm từ nhiều đợt bão trước, người dân cũng chủ động hơn trong công tác phòng chống bão.
Công an 56 xã phường trên địa bàn thành phố đều được huy động xuống cơ sở.
Giúp đỡ người dân ở các địa bàn sung yếu và duy trì đồng thời toàn lực lượng công an thành phố.
Duy trì chế độ trực sẵn sàng chiến đấu để hỗ trợ ngay lúc dân cần.
Xuống địa bàn 10 thôn trên địa bàn xã để gặp gỡ đồng chí trưởng thôn để nắm những tình hình là hộ những già neo đơn này, hay là không có người mà thanh niên để mà trong gia đình để mà phổ biến cái vấn đề trồng chèn chống nhà cửa, là di dời những hộ gia đình dân là đến những vùng nơi an toàn như cái họ nhà chống dịch bão của các thôn.
Để đảm bảo an toàn về tính mạng và con người.
Tại xã Tam Thành, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Hàng trăm hộ dân đang gấp rút chẳng chống nhà cửa, cắt tỉa cây xanh để chuẩn bị ứng phó với cơn bão số 4.
Hiện công an các địa phương phối hợp với các lực lượng khác đang huy động tối đa lực lượng.
Ra soát từng thôn để giúp đỡ bà con bảo vệ tài sản.
Đặc biệt, kiểm tra kỹ những hộ già neo đơn để hỗ trợ kịp thời.
Nghe cái thông tin cơn bão số 4 chưa đổ bộ vô bờ.
Nhưng mà các anh đã làm trước một cái bước rất là cho nên.
Về phía gia đình cũng như bà con hàng xóm là rất là yên tâm.
Lực lượng công an xã cùng với các lực lượng tại địa phương như là.
Đồn biên phòng Tam Thanh, lực lượng dân quân và các lực lượng xung kích tại các khu dân cư.
Thì đã tăng cường công tác tuyên truyền vận động cho người.

Và neo đậu các tàu thuyền để tránh trú bão.
Đối với các nhà neo đơn thì không có người, không có thanh niên.
Thì lực lượng công an xã cũng như các lực lượng tại địa phương thì sẽ trực tiếp đến.
Để giúp cho các hộ này chằng chống nhà cửa.
Công tác chẳng chống nhà cửa tại Quảng Nam đang được gấp rút thực hiện.
Để bà con yên tâm di rời để tránh chú bão.
dự kiến quảng nam sẽ di rời hơn một trăm tám mươi hai dân

Chiều hôm nay thì đang chuẩn bị lực lượng soát xét lại tất cả.
Chuẩn bị trong ngày mai trước 7 giờ sẽ triển khai di dời.
Di dời toàn bộ cái số người dân ở tại xã Tam Thanh.
Theo chỉ đạo của Ủy ban thành phố.
Khoảng 800 người dân sẽ được di dời lên ba cái điểm.
Đó là trường cao đẳng y tế, trường cao đẳng nghề và bộ đội biên phòng.
Giúp dân để trú bão an toàn.
Trong khi đó tại tỉnh Bình Định.
Ngay trong sáng nay, lực lượng cảnh sát giao thông đường.
Thủy công an tỉnh phối hợp với thanh tra thủy sản Bình Định.
Họp triển khai các phương án để chủ động ứng phó.
Với bão Noru đang hướng về Biển Đông.
Theo đó, hai đơn vị tiến hành các biện pháp.
Nhằm đảm bảo an toàn cho tàu thuyền.
Kêu gọi, thông báo, hướng dẫn tàu thuyền di chuyển vào bờ.
Và tổ chức sắp xếp neo đậu chắc chắn.
Để đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Để hạn chế thiệt hại khi bão đổ bộ trực tiếp.
Gây gió mạnh, sóng lớn.
Kết hợp mưa to gây lũ và xả lũ các hồ.
Đồng thời cử lực lượng theo dõi chặt chẽ.
Cập nhật diễn biến tình hình bão, mưa lũ.
Để chủ động ứng phó kịp thời.